Liên quan đến vụ cháy trung cư mini ở số 37 ngõ 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chiều ngày hôm qua, Công an Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Ngay từ đêm 12 tháng 9, sau khi nhận được thông tin.
Công an thành phố đã huy động 15 xe chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Cùng các xe chở phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng thuộc công an thành phố đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng khác của thành phố, chính quyền và người dân địa phương tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 23 h 29 phút cùng ngày, các đơn vị đã tiếp cận đám cháy, triển khai chữa cháy.
Ngăn cháy lan cùng các mũi trinh sát tìm kiếm cứu người bị nạn.
Điểm xảy ra cháy nằm trong ngõ sâu khoảng 400 mét, xe chữa cháy không tiếp cận được.
Nên các lực lượng đã khắc phục mọi khó khăn, tổ chức hiệu quả công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 45 phút xảy ra hỏa hoạn, đám cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan các nhà dân xung quanh.
Tính đến 5 giờ sáng ngày 13 tháng 9, các lực lượng trên đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Giải cứu hơn 100 người, trong đó đưa 54 người đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Như Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Quân y 103.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã chỉ đạo các bệnh viện tiếp nhận nạn nhân trong vụ cháy.
Phải trực chuyên môn theo dõi sát người bị nạn đã tiếp nhận cấp cứu.
Tập trung mọi nguồn lực huy động các thầy thuốc giỏi, bảo đảm đủ thuốc, phương tiện, trang thiết bị cấp cứu.
Xử trí, cứu chữa người bị nạn, cung cấp dinh dưỡng đầy đủ nhằm bảo đảm việc cứu chữa được kịp thời và có hiệu quả cao nhất.
Và liên quan đến vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979.
Hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Hiện giám đốc công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tiếp tục khẩn trương điều tra xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Vâng thưa quý vị, và trong ngày hôm qua ngày 13 tháng 9, Bộ Công an đã có điện gửi Cục.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương về việc nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xử lý các tình huống cháy nổ, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản, đặc biệt là đối với các loại hình nhà ở.
Nhiều căn hộ, trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Bộ Công an yêu cầu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương triển khai thực hiện ngay các nội dung sau. 1.
Công an các địa phương tiếp tục phối hợp các cơ quan truyền thông, chính quyền địa phương tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân vào các khung giờ vàng trên các kênh truyền hình địa phương.
Qua các phương tiện phát thanh tại các khu dân cư, trên Zalo, Facebook, trực tiếp tuyên truyền, tập huấn, hướng dẫn xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Thoát nạn cho 100% hộ gia đình, người làm việc tại các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân.
Tham mưu Ủy ban nhân dân cung cấp chỉ đạo các sở ngành chức năng, công an, xây dựng, công thương, điện lực, Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Phối hợp tổ chức tổng kiểm tra, rà soát các yêu cầu về an toàn cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm. 2.
Giao Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Xây dựng, công an các địa phương.
Tham mưu sơ kết 8 tháng thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới và đề xuất báo cáo chính phủ các giải pháp cấp bách.
Để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Hướng dẫn, chỉ đạo, đôn đốc, tổ chức kiểm tra việc thực hiện điện này, các đồng chí lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phải kiểm tra và chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về kết quả thực hiện của các địa phương, phối hợp với các cơ quan thông tin, truyền thông trung ương.
Các nhà mạng viễn thông tuyên truyền khuyến cáo cho người dân về kiến thức, kỹ năng phòng ngừa cháy nổ, thoát nạn, đặc biệt các loại hình cơ sở tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, tập trung đông người.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Xây dựng, khẩn trương hoàn thành quy chuẩn sửa đổi QCVN 06 2022 BXD, tiêu chuẩn nhà ở riêng lẻ, bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Chiều qua, trên các trang mạng xã hội xuất hiện hình ảnh đám cháy kèm theo thông tin Tây Hồ cháy lớn, nhiều người mắc kẹt. Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Công an Hà Nội cho biết vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 9, Công an quận Tây Hồ phối hợp với các đơn vị tổ chức.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy tại 684 Lạc Long Quân, phường Nhật Tân, quận Tây Hồ. Buổi diễn tập đã đạt được các nội dung theo phương án và kết quả đề ra.
Công an Hà Nội đề nghị người dân thận trọng, cảnh giác khi viết bài, chia sẻ các thông tin chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên địa bàn, các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào sáng ngày 13 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tòng, trú tại xã An Nhơn, bản án 18 năm tù.
Theo cáo trạng, sau khi đã nhậu say vào tối ngày 15 tháng 2 năm 2023, Lê Văn Tòng đến quán nhậu 10 cá ở phường Đập Đá, thị xã An Nhơn để mua bia uống tiếp.
Lúc này nhân viên phụ quán trả lời là quán đã nghỉ không bán nữa nên Tòng tức giận nói nhiều lời to tiếng.
Cùng lúc này ông Nguyễn Vĩnh Phúc chú cùng địa phương đi qua thấy vậy chửi mắng Tòng và dẫn đến hai bên xô xát, cãi nhau nhưng được nhiều người can ngăn.
Và sau đó Tòng chạy lại tủ bánh mì gần đó giật lấy một con dao rồi chạy về phía ông Phúc đâm một nhát khiến ông Phúc tử vong.
Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khởi tố bị can Nguyễn Xuân Lâm và vợ là Lương Thị Phương cùng chú tại xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên để điều tra.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, thu thập tài liệu chứng cứ, ngày 31 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Xuân Lâm.
Thu giữ nhiều trang tài liệu là hợp đồng cầm đồ, giấy vay mượn tiền, nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hai điện thoại di động, hai xe ô tô, ba xe máy, tiền mặt hơn 66 triệu đồng và một thanh kiếm.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2020 đến nay, các đối tượng đã cho nhiều người vay số tiền hơn 3 tỷ đồng lãi suất 10% một tháng.
Thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng. Hiện cơ quan công an áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phương.
Bắt tạm giam Lâm để mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ nhiều người nhập viện sau khi ăn bánh mì Phượng tại đường Phan Châu Trinh.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 13 tháng 9, Sở Y tế Quảng Nam cho biết tổng số bệnh nhân ngộ độc thực phẩm lên tới 91 người.
Trước đó vào ngày 12 tháng 9, Trung tâm Y tế thành phố Hội An nhận được tin báo gia đình có 5 người ăn bánh mì Phượng bị ngộ độc.
Đơn vị này đã thành lập đoàn kiểm tra để nắm thông tin và điều tra xử lý vụ việc.
Tính đến chiều ngày 13 tháng 9 đã ghi nhận số người bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì Phượng lên tới 91 người.
Trong đó có 23 người nước ngoài.
Hầu hết các bệnh nhân đều có triệu chứng là sốt.
Cao, nôn mửa, đau bụng, đi ngoài nhiều lần và kéo dài.
Hiện cơ sở bánh mì này đã tạm dừng hoạt động.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm nghi ngờ để xét nghiệm các chỉ tiêu an toàn thực phẩm.
Điều tra để xác định rõ căn nguyên và xử lý vụ việc theo quy định.
Vào sáng ngày 13 tháng 9, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Hội Truyền thông số Việt Nam.
Và báo Đại biểu Nhân dân tổ chức hội thảo bảo vệ bản quyền báo chí trên môi trường số.
Trong kỷ nguyên số hiện nay, vấn đề bản quyền tác phẩm báo chí phải đối diện với nhiều thách thức mới.
Vi phạm bản quyền nội dung số diễn ra phổ biến với tốc độ cao, tính chất ngày càng nghiêm trọng, phức tạp.
Phạm vi ngày càng rộng, ảnh hưởng đến doanh thu, uy tín, thương hiệu của các cơ quan báo chí.
Cũng như công cuộc chuyển đổi số báo chí.
Do đó, bảo vệ bản quyền đang là vấn đề cấp bách đối với các cơ quan báo chí.
Và đòi hỏi các giải pháp phải được thực hiện tổng thể, đồng bộ để đạt hiệu quả cao nhất.
Các ý kiến tại hội thảo đã làm rõ thực trạng vi phạm bản quyền tác phẩm báo chí hiện nay.
Từ đó trao đổi sâu về các giải pháp giúp bảo vệ bản quyền báo chí trên môi trường số đạt hiệu quả cao nhất.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của giải pháp công nghệ và đề xuất nhiều kiến nghị.
Nhằm hoàn thiện hành lang pháp lý về bảo vệ bản quyền.
Trong khuôn khổ hội thảo cũng diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Hội Nhà báo Việt Nam.
Và Hội Truyền thông số Việt Nam về nâng cao năng lực kiến thức thực thi pháp luật bản quyền.
Phổ biến kiến thức và đạo đức văn hóa cơ quan báo chí trong thực thi bảo vệ bản quyền tác phẩm báo chí.
Liên quan đến vụ cháy trung cư mini ở số 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Xảy ra vào đêm ngày 12 dạng sáng ngày 13 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Hiện giám đốc công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Mở rộng vụ án xua chó Pitbull và Béc-giê cắn một người họ hàng để trả thù mâu thuẫn đất đai.
Tại thành phố Đà Nẵng, thêm một bị cáo vừa được đưa ra xét xử về tội giết người.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng cho biết đã đưa ra xét xử bị cáo Phạm Nguyễn Viết Nhật.
Tuổi, trú quận Sơn Trà về hành vi giết người.
Chiều ngày 29 tháng 5 năm 2022, trong lúc ăn nhậu, Đặng Văn Ngọc, 37 tuổi.
Kể cho Trương Anh Tâm, 40 tuổi, về mâu thuẫn đất đai giữa Ngọc với một người họ hàng.
Là Trần Đình Thảo, 47 tuổi, cùng chú tại phường Thọ Quang.
Tâm gọi Thảo sang cùng nhậu nhưng không giảng hòa được.
Thậm chí Tâm và Ngọc còn đánh hội đồng Thảo.
Thảo về nhà xua hai con chó pitbull và béc dê ra cắn Ngọc đến bất tỉnh.
Sáng ngày hôm sau, Thảo rủ bị cáo Nhật đi ăn sáng thì gặp Tâm.
Mặc dù không có mâu thuẫn, thế nhưng vì muốn trả thù cho bạn nên Nhật đã đánh Tâm thương tích 12.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Nguyễn Viết Nhật 9 năm tù về tội giết người.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã có quyết định công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Trên địa bàn thị xã Sapa với tình huống mưa lũ, sạt lở.
Theo đó, thị xã Sapa theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, chủ động biện pháp giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Do thiên tai gây ra, tổ chức rà soát các hộ dân đang sinh sống trong vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Do sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để có phương án di chuyển đến nơi an toàn, tổ chức lực lượng tìm kiếm.
Nạn nhân bị mất tích, huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Theo thống kê, đến 18 giờ ngày 13 tháng 9, mưa lũ đã làm 5 người chết, 4 người mất tích và 5 người bị thương.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, ước giá trị thiệt hại ban đầu về kinh tế lên tới hơn 255 tỷ đồng.
Trong đó riêng thị xã Sapa là khoảng 250 tỷ đồng.